Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Dẫn đến lưu lượng phương tiện giảm nên người tham gia giao thông chủ quan và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ chức đua xe và gây ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Lưu lượng phương tiện giảm, đường xá thông thoáng hơn và chính điều này lại gây nên tâm lý lơ là chủ quan.
Trong một bộ phận người dân, nhất là người đi xe máy.
Mới đây, mạng xã hội đăng tải một đoạn video clip quay cảnh một số quái xế.
Đã chặn đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Tân Hưng, quận 7, tp hcm để tụ tập nẹt bô đua xe.
Nhiều người dân sinh sống ở tuyến đường này bị đánh thức bởi tiếng bô xế độ của các quái xế.
Hầu hết mọi người đều lên án hành vi xem thường pháp luật của nhóm quái xế.
Nhất là đang trong thời điểm dịch Covid 19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chính quyền tp hcm đang tiếp tục thực hiện các biện pháp siết chặt và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đang khẩn trương điều tra xác định các đối tượng.
Ra soát nhiều camera ở các tuyến đường để xác định danh tính và truy xét các đối tượng này.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, trên địa bàn thành phố xảy ra gần 1.200 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết hơn 300 người, bị thương hơn 700 người, so với cùng kỳ giảm 169 vụ.
Nhưng tăng 77 người chết, chiếm khoảng 33%.
Đã tổ chức kiểm tra và lập biên bản xử phạt trên 12.800 trường hợp vi phạm.
Trong đó, tình trạng người tham gia giao thông uống rượu bia vẫn diễn ra.
Đặc biệt từ 18 h hôm trước đến 5 h hôm sau.
Trong thời gian tới, cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tuyên truyền đến người dân thành phố việc chấp hành nghiêm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Nhằm hạn chế tối đa thương vong do tai nạn giao thông.